Trải những ngày này thì du khách không chỉ được chứng kiến vẻ đẹp kỳ thú của thiên nhiên dưới bàn tay tạo tác của con người mà còn được tham gia vào những hoạt động trải nghiệm vô cùng lý thú. Và ngay bây giờ hãy cùng Đức Minh khám phá danh thắng quốc gia.